Thưa quý vị, Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ hai nghi phạm trong vụ xông vào ngân hàng Sacombank.
Trên đường Phạm Thế Hiển nghi để cướp tài sản. Vụ việc xảy ra vào chiều ngày 3 tháng 3.
Ngay sau khi nhận được tin báo, ban giám đốc công an tp hcm đã chỉ đạo công an quận 8.
Phối hợp các cục nghiệp vụ Bộ Công an, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố.
Và các đơn vị liên quan khẩn trương xác minh truy bắt đối tượng gây án.
Đến 2 giờ ngày 4 tháng 3 năm 2023, lực lượng công an đã bắt hai đối tượng gồm.
Trương Minh Thiện sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú quận 1, nơi ở hiện nay quận 8.
Và Trương Vĩnh Sương sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú quận 5.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận do thiếu nợ nên bàn bạc cùng nhau đi cướp ngân hàng.
Hiện công an quận 8 tiếp tục phối hợp các đơn vị liên quan truy bắt đối tượng còn lại.
Đồng thời củng cố hồ sơ điều tra xử lý theo quy định.
Trước đó khoảng 15 h ngày 3 tháng 3, Công an quận 8 tiếp nhận tin báo về việc.
Lúc 14 h 25 phút cùng ngày, ba đối tượng đi trên hai xe gắn máy đến một ngân hàng trên đường Phạm Thế Hiển.
Phường 7 quận 8, dùng một vật có hình dạng súng yêu cầu nhân viên ngân hàng trên đưa tiền.
Tuy nhiên, khi chưa lấy được tiền thì hai đối tượng chạy ra ngoài ngân hàng và lên xe cùng đồng bọn tẩu thoát.